Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, các bác sĩ ở đây vừa đỡ đẻ cho một sản phụ.
Hạ sinh một bé gái nặng 3,3 kg tại khu cách ly dịch COVID-19.
Sản phụ tên là Giang Thị Súa, sinh năm 2001, quê quán tại huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Sản phụ là lao động đi làm thuê tự do bên Trung Quốc, được lực lượng chức năng nước bạn trao trả.
Và được cách ly tập trung tại xã biên giới Xín Cái.
Sau 11 ngày cách ly, sắp đến ngày sinh, sản phụ được chuyển về khu cách ly bệnh viện đa khoa huyện.
Để các bác sĩ chăm sóc sức khỏe và đỡ đẻ thành công.
Sản phụ cũng đã có kết quả âm tính với COVID-19 sau khi gửi mẫu bệnh phẩm đến Bệnh viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.